Báo cáo mới nhất của Cơ quan Y tế và Phúc lợi Đài Loan, Trung Quốc cho biết, dịch COVID-19 tiếp tục bùng phát mạnh tại Đài Loan.
Ngày 28 tháng 4, lần đầu số ca mắc COVID-19 ở thành phố này vượt quá 10.000 ca trong một ngày.
Theo thông báo, đã có 11.353 ca COVID-19 được xác nhận trong một ngày vào ngày 28 tháng 4.
Các trường hợp mắc COVID-19 được phát hiện ở 22 quận và thành phố của Đài Loan, Trung Quốc.
Trong đó, thành phố Tân Bắc nhiều trường hợp nhất với 4.552 ca.
Đài Loan có thêm 2 ca tử vong mới là những người cao tuổi, có bệnh nền và chưa được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cơ quan giáo dục Đài Loan Trung Quốc cũng trong ngày hôm đó thông báo cho biết có 1.370 học sinh được xác nhận mắc COVID-19.
Vượt qua 1.000 ca trong một ngày trong 2 ngày liên tiếp.
Trong khi đó, 1.400.
Trường học và một số lớp học đã tạm dừng hoạt động dạy và học.
Theo Cơ quan Y tế và Phúc lợi Đài Loan, Trung Quốc, dự kiến số ca mắc COVID-19 trong một ngày ở Đài Loan.
Sẽ vượt quá 10.000 trường hợp vào cuối tháng 4, cao nhất có thể đạt 18.483 ca.
Đến đầu tháng 5, tức ngày 5 tháng 5, số ca mắc trong một ngày sẽ lên đến 19.258 ca và cao nhất có thể đạt 37.852 ca.
Trước tình hình dịch bệnh lây lan nhanh chóng, thị trưởng thành phố Đài Bắc cho biết.
Nếu dịch bệnh vượt quá khả năng y tế của thành phố, thành phố này sẽ thực hiện chính sách đóng cửa mềm.
Để giảm bớt các hoạt động công cộng, ngăn ngừa virus lây lan.
Với số ca mắc tăng vọt, liệu Đài Loan có trở thành Thượng Hải tiếp theo hay không?
Chắc chắn chính quyền thành phố sẽ phải tăng cường áp dụng nhiều biện pháp mạnh.
Để ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng của biến chủng virus SARS-CoV-2.